Sáng ngày 4 tháng 8, thì cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang phối hợp cùng các đơn vị chức năng và công an thành phố Châu Đốc.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Nam, sinh năm 1982, trú tại thành phố Châu Đốc về hành vi phát tán tuyên truyền thông tin, tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Khám xét nơi ở của Nam phát hiện thu giữ 7 điện thoại di động, 2 USB, một laptop, hơn 300 trang tài liệu và 10 video clip có nội dung tuyên truyền chống Đảng, nhà nước.
Theo kết quả điều tra, Nam là đối tượng phản động, lợi dụng tôn giáo để hoạt động chống phá Đảng, nhà nước trong thời gian vừa qua.
Mặc dù đã được các cấp chính quyền và lực lượng công an tuyên truyền vận động thuyết phục nhiều lần, nhưng Nam không từ bỏ mà lại chống phá ngày càng quyết liệt.
Năm 2021, sau khi chấp hành xong hình phạt tù trở về địa phương, Nam không chịu cải tạo mà tiếp tục lợi dụng không gian mạng, tạo nhiều tài khoản mạng xã hội.
Để đăng tải phát tán nhiều tài liệu, hình ảnh, video clip, thậm chí phát sóng trực tuyến để tuyên truyền chống phá Đảng, Nhà nước, chính quyền địa phương.
Gây chia rẽ, phá hoại chính sách đại đoàn kết dân tộc, tôn giáo, xúc phạm danh dự nhân phẩm nhiều đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước.